Công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Binh nhì Trần Văn Quỳnh là người đã lao vào đám cháy cứu cháu bé. Bằng khen của Bộ Công an đã được trao tặng cho hạ sĩ Trần Minh Nghĩa và tập thể đội công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Liên quan đến phản ánh trên một số phương tiện thông tin đại chúng về việc tắc trách trong chuyên môn của ekip trực tại Trung tâm Y tế thành phố Vĩnh Long gây tử vong cho bé trai 2 tuổi, Bộ Y tế đã yêu cầu làm rõ thông tin và xử lý nghiêm đối với các cá nhân, tập thể có vi phạm nếu có. Ngày 7 tháng 9, trên một số phương tiện thông tin đại chúng có đăng tải bài viết bé trai 2 tuổi tử vong tại Trung tâm Y tế thành phố Vĩnh Long. Nội dung phản ánh về một tài khoản Facebook phát trực tiếp clip dài hơn 20 phút về ekip trực tại Trung tâm Y tế thành phố Vĩnh Long đã tắc trách trong quá trình thực hiện công tác chuyên môn, gây ra tử vong cho bé trai 2 tuổi.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh yêu cầu Sở Y tế tỉnh Vĩnh Long chỉ đạo Trung tâm Y tế thành phố Vĩnh Long khẩn trương xác minh, làm rõ nội dung phản ánh trên, khẩn trương chỉ đạo thực hiện kiểm thảo tử vong, xác minh nguyên nhân tử vong của bé trai 2 tuổi.
Tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 13 năm tù đối với bị cáo Đặng Văn Đạt, 35 tuổi, trú huyện Krông Anna về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, năm 2015, Đạt làm tại phòng Tài nguyên Môi trường huyện Krông Anna, do đầu tư chứng khoán và tiền ảo bị thua lỗ, nợ tiền của nhiều người nên năm 2019 Đạt xin nghỉ việc.